Tại Hà Nội, Đại học Y đã tổ chức lễ kỷ niệm 65 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tham dự lễ kỷ niệm.
Tại buổi lễ, Thủ tướng đã yêu cầu nhiệm vụ cấp bách trước mắt của ngành y tế hiện nay.
Là phải cùng các cấp, các ngành tiếp tục chủ động và quyết liệt thực hiện các biện pháp.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19 theo tinh thần chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Ngành y tế luôn phải bảo đảm các phương án phòng chống, huy động mọi lực lượng tham gia.
Trên tinh thần chống dịch như chống giặc, trong mọi tình huống phải chủ động, không để bị động bất ngờ.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, cán bộ ngành y cần tiếp tục nêu cao.
Tinh thần chiến sĩ áo bờ lưu trắng, đi đầu trong mặt trận phòng chống dịch, bảo đảm sức khỏe.
Và cuộc sống bình yên cho nhân dân, cần thực hiện thắng lợi các nghị quyết số 20, 21 của Trung ương.
Về tăng cường công tác y tế, công tác dân số trong tình hình mới và các chiến lược chương trình.
Kế hoạch hoạt động của ngành.
Nỗ lực phấn đấu xây dựng nền y học hiện đại, hiệu quả, bền vững vì nhân dân phục vụ.
thủ tướng nhấn mạnh cần hướng tới chăm sóc sức khỏe toàn dân để mọi người dân đều được chăm sóc

tính đúng tính đủ giá dịch vụ y tế có cơ chế giá cơ chế chi trả nhằm phát triển vững chắc hệ thống y tế cơ sở

Hệ thống mạng lưới y tế gần dân.
Thủ tướng lưu ý, ngành y là ngành đặc biệt, đòi hỏi nhân lực y tế phải đáp ứng yêu cầu chuyên môn cao và bảo đảm y đức.
Vì vậy, cần được tuyển chọn, đào tạo, sử dụng và có cơ chế đãi ngộ phù hợp với đặc thù của ngành.
Tôi yêu cầu các trường đào tạo ngành y phải đặt chất lượng lên hàng đầu với mong muốn không chỉ riêng trường Đại học Y Hà Nội.
Mà tất cả các trường khác đều phải chú trọng đặc biệt việc nâng cao chất lượng đào tạo, tăng cường thanh tra, kiểm tra.
bảo đảm đào tạo các thế hệ thầy thuốc tiếp theo đủ về số lượng tốt về chất lượng chú trọng tiêu môn và đạo đức
Thầy thuốc tiếp theo đủ về số lượng, tốt về chất lượng, chú trọng chuyên môn và đạo đức, phẩm chất, có tinh thần trách nhiệm cao, thực hiện ngày càng tốt hơn sứ mệnh bảo vệ và chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Thủ tướng đề nghị đội ngũ giáo viên của ngành y cần tiếp nối truyền thống tốt đẹp của các thế hệ đi trước.
Nêu cao tinh thần tận tâm, tận lực, đào tạo thế hệ trẻ cho ngành y tế nước nhà.
Đồng thời tập trung làm tốt nhiệm vụ nghiên cứu khoa học, tham gia khám chữa bệnh phục vụ nhân dân.
Trong bối cảnh dự báo tình hình các loại dịch bệnh diễn biến khó lường.
Ngành y trong cả nước cần chú trọng hơn nữa trong hoạt động đào tạo, phục vụ phát triển hệ thống y tế dự phòng.
Nâng cao sức khỏe cho người dân, phòng chống có hiệu quả các loại dịch bệnh, nhất là tuyến cơ sở vùng sâu vùng xa.